Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng dự buổi làm việc có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và lãnh đạo một số bộ ngành liên quan.
Để ngành lọc hóa dầu và năng lượng khí điện thực sự trở thành ngành, lĩnh vực kinh tế mũi nhọn.
Chủ lực của tỉnh Quảng Ngãi nói riêng, khu vực miền Trung Tây Nguyên và cả nước nói chung.
Tỉnh Quảng Ngãi kiến nghị chính phủ điều chỉnh, bổ sung định hướng phát triển khu kinh tế Dung Quất.
Thành trung tâm lọc hóa dầu và năng lượng quốc gia và các quy hoạch nhánh của quy hoạch ngành quốc gia.
Về năng lượng, phát triển điện lực, hạ tầng dự trữ, cung ứng xăng dầu.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá Quảng Ngãi đã có nhiều khởi sắc về kinh tế xã hội.
Thời gian qua, tỉnh có quyết tâm lớn trong chỉ đạo, quản lý điều hành, song Quảng Ngãi vẫn còn nghèo.
Thủ tướng mong cấp ủy, chính quyền các cấp của Quảng Ngãi cố gắng hơn nữa, đổi mới hơn nữa.
Trong thực hiện các mục tiêu phát triển. Thủ tướng nhất trí để khu kinh tế Dung Quất trở thành.
Trung tâm lọc hóa dầu quốc gia, đưa Dung Quất trở thành nhà máy chất lượng, hiệu quả, an toàn.
Đóng góp nhiều hơn nữa cho phát triển của tỉnh và cả nước. Thủ tướng cũng đề nghị Quảng Ngãi tăng cường.
Nâng cấp hạ tầng cơ sở, nhất là sân bay, cảng biển, khơi thông đồng bộ hạ tầng huyết mạch quốc gia.
Để kích thích phát triển sản xuất. Thủ tướng khuyến khích tỉnh kêu gọi đầu tư theo hình thức PPP.
Trong đầu tư phát triển để có nguồn vốn rộng rãi, thực hiện tốt nguyên tắc bình đẳng, công khai.
Minh bạch trong ứng xử với doanh nghiệp, nhà đầu tư để nhà đầu tư yên tâm phát triển sản xuất.
Kinh doanh trên địa bàn. Cùng với đó, tỉnh cần tiếp tục thu hút đầu tư, đẩy nhanh tiến độ của.
Phần hóa doanh nghiệp nhà nước trực thuộc. Thủ tướng lưu ý Quảng Ngãi chú trọng hơn nữa phát triển.
Kinh tế tư nhân tại địa phương và đặc biệt là quan tâm không ngừng cải thiện môi trường đầu tư.
Kinh doanh. Trong quá trình phát triển, tỉnh cần chú ý đến các huyện miền núi, các xã nghèo diện
Vẫn còn nhiều khó khăn để có chính sách hợp lý. Đặc biệt, tỉnh cần bảo vệ, giữ gìn tốt.
Đảo Lý Sơn, giả soát, điều chỉnh và thực hiện nghiêm quy hoạch để Lý Sơn trở thành điểm sáng.
Về thu hút đầu tư. Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi tiến hành sơ kết nửa nhiệm.
Kỳ, trình Ban Chấp hành Đảng bộ và Hội đồng Nhân dân tỉnh cho ý kiến để đưa ra một tầm nhìn.
Toàn diện, đa dạng hơn về mục tiêu phát triển của địa phương trong thời gian tới.